Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh thành Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh từ phía Bắc di chuyển xuống.
Nên gió đông bắc trong đất liền mạnh dần lên cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5, giật cấp 6.
Đồng thời sẽ có mưa nhỏ vài nơi xuất hiện.
Nền nhiệt tiếp tục ở ngưỡng trời rét, vùng núi có nơi rét đậm rét hại, với nhiệt độ giao động từ 11 đến 19 độ.
Sang đến ngày 28, tiết trời sẽ khô ráo hơn nên nền nhiệt về sáng cũng sẽ giảm hơn.
Nhưng trong ngày mức nhiệt lại có xu hướng tăng nhẹ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai cũng có mưa nhỏ vài nơi.
Nền nhiệt giảm xuống ngưỡng rét đậm rét hại, giao động từ 11 đến 21 độ.
Chỉ riêng khu Tây Bắc do nằm xa khối không khí lạnh nên mức nhiệt có thể cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Sau đó cũng sang ngày 28 tháng 1, nền nhiệt về đêm và sáng sẽ tiếp tục giảm.
Không khí lạnh cũng tác động đến thời tiết khu vực miền Trung.
Trong đêm nay và sáng mai.
Các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An sẽ có mưa, mưa rào nhẹ, rải rác và có nơi có rông.
Sau đó phổ biến không mưa.
Khu vực từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới có mưa rào.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Cùng với sự xuất hiện của những cơn mưa thì nền nhiệt sẽ giảm đáng kể.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trời tiếp tục rét.
Với mức nhiệt giao động từ 8 đến 22 độ.
Riêng phía Bắc có nơi rét đậm.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong 2 ngày tới có mưa rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có thể xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với mưa thì nền nhiệt tại đây cũng giảm đôi chút, giao động từ 19 đến 25 độ.
Phần còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận có mưa với lượng không đáng kể.
Với mức nhiệt cao hơn ở trong khoảng 23 hai mươi chín độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới có mưa vài nơi trong thời đoạn ngắn.
Đêm và sáng trời rét, còn ban ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 24 đến 27 độ.
Các tỉnh thành thuộc khu vực phía Nam mặc dù đang giữa mùa khô.
Nhưng khả năng xuất hiện mưa rào trái mùa cục bộ, tập trung chủ yếu ở vùng ven biển.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trưa chiều phổ biến ở ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Riêng một số nơi ở khu vực miền Đông Nam Bộ ở mức xấp xỉ.